Tại cơ quan công an, theo lời khai nhận ban đầu của Võ Hồng Trường sinh năm 1991, tạm trú tại thị trấn U Minh, tỉnh Cà Mau.
Thì thời gian gần đây Trường và nạn nhân Lê Thị Diệu sinh năm 2001, trú tại phường 9 thành phố Cà Mau có nảy sinh tình cảm.
Vào đêm ngày 1 tháng 11, Trường và Diệu có thuê phòng tại nhà nghỉ Diễm Phúc, ấp Phấn Thạnh, xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Trong phòng cả hai đã hít keo, loại keo công nghiệp và nảy sinh mâu thuẫn.
Trường đã bóp cổ làm Diệu tử vong, sau đó bỏ trốn về thị trấn U Minh thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Còn tại tỉnh Sóc Trăng, chỉ vì một mâu thuẫn nhỏ mà ra tay sát hại anh ruột của mình.
Đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sóc Trăng tạm giữ để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, Quách Hoài Hận sinh năm 1997, trú tại ấp Trà Lây 1, xã Thuận Hưng, huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng khai nhận.
Vào chiều ngày 29 tháng 10 năm 2017, Hận cùng anh ruột là Quách Văn.
Khánh sinh năm 1985 đi nhậu về nhà thì thấy em ruột là Quách Văn Thiên đang mắng chửi mẹ mình.
Bức xúc vì hành động của em trai, Khánh đã cầm hung khí đuổi đánh Thiên, sau đó trở về cãi nhau với Hận.
Trong lúc cãi nhau thì xảy ra xô xát, Hận đã dùng dao đâm vào ngực của Khánh làm nạn nhân tử vong trên đường đi cấp cứu.
Ngày hôm sau, Hận đến cơ quan công an đầu thú và thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ hai đối tượng gồm Bùi Thế Hùng và Nguyễn Thế Hiếu cùng chú tỉnh Đắk Lắk về hành vi trộm cắp xe máy.
Trong lúc tuần tra đêm trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, phát hiện hai đối tượng đi xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác của đội cảnh sát 113, phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Đắk Lắk đã áp sát để kiểm tra.
Hai đối tượng liền bỏ chạy ra hai hướng, nhưng sau đó tổ tuần tra đã kiên trì truy bắt được một đối tượng và đối tượng còn lại bị bắt khi đang lẩn trốn tại khu nhà các đối tượng thuê ở trọ.
Khám xét tại chỗ và nơi ở của hai đối tượng, tổ tuần tra đã thu giữ một vam phá khóa, một con dao, một xe máy trộm cắp và một xe máy là phương tiện hai đối tượng dùng để chở nhau đi gây án.
Tối qua, Công an thành phố Bến Tre đã bắt quả tang đối tượng Bùi Vĩnh Phương trú tại phường 8 thành phố Bến Tre về hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt quả tang khi đang tàng trữ 250 viên ma túy tổng hợp, 4 gói ma túy đá tại khu nhà trọ nằm trên khu phố Bình Khởi, phường 6, thành phố Bến Tre.
Ngoài ma túy, lực lượng công an còn thu giữ 16,5 triệu đồng là tăng vật của vụ án. Bùi Vĩnh Phương khai nhận đã mua ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về để sử dụng.
Trên địa bàn thành phố Hải Dương, mấy tháng qua liên tiếp xảy ra các vụ lừa đảo chiếm đoạt xe đạp điện của các em học sinh trung học cơ sở.
Điều này đã khiến các em học sinh, các bậc phụ huynh cũng như là nhà trường trên địa bàn vô cùng lo lắng.
Tuy nhiên, sau khi các vụ việc xảy ra thì nhiều người lại cho rằng liệu có phải các em học sinh bị bỏ thuốc mê nên mới xảy ra tình trạng như vậy?
Những thông tin này càng làm cho người dân trên địa bàn thành phố Hải Dương hoang mang và bức xúc.
Và để làm rõ bản chất của vụ việc, tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Công an thành phố Hải Dương đã có những thông tin chính thức sau khi điều tra và bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Đây là hai đối tượng vừa bị công an thành phố Hải Dương bắt giữ để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt xe đạp điện của các em học sinh trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Hai đối tượng gồm Nguyễn Thị Hồng sinh năm 1970, Hoàng Trường Giang sinh năm 1965, cả hai đều ở quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Mới đây vào ngày 31 tháng 10, hai đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt xe đạp điện của em Đoàn Vũ Mai Anh sinh năm 2004, học sinh lớp 8 trường Trung học cơ sở Ngô Gia Tự, thành phố Hải.
Dương. Trên đường đi học ấy thì là có hai người, một trai một gái đi, xong rồi là đi gần và bảo là bạn mẹ cháu.
Rồi bảo là từ miền Nam về có thuốc đưa cho bà.
Thì là đi theo cô chú ấy để lấy thuốc.
Rồi cô ấy dẫn vào một cái nhà khóa cửa, xong rồi là cô bảo là cô mượn xe để đi lấy chìa khóa mở cái cửa lấy thuốc về với bà, xong cô đi luôn.
Trước đó trên địa bàn thành phố Hải Dương cũng đã xảy ra một số vụ việc tương tự.
Qua điều tra xác minh, công an thành phố Hải Dương đã làm rõ thủ đoạn hoạt động của chúng.
Cụ thể bọn chúng thường dùng xe máy đi vòng quanh địa bàn thành phố.
Khi phát hiện học sinh đi xe đạp điện một mình, bọn chúng sẽ bí mật theo dõi để biết được địa chỉ nhà ở, trường học của các em.
Sau đó những ngày tiếp theo sẽ tìm cách tiếp cận em học sinh này trên đường đi học về.
Và tự giới thiệu là người quen của bố hoặc mẹ và muốn gửi quà hoặc thuốc chữa bệnh cho bố mẹ.
Từ đó chúng tiếp tục lừa đảo, nói mượn chìa khóa xe đạp điện của nạn nhân rồi trốn mất.
Do trước đó trên địa bàn đã xảy ra nhiều vụ việc tương tự nên nhiều người dân trên địa bàn loan tin rằng các em học sinh bị bỏ thuốc mê trên đường đi học về.
Tuy nhiên, kết quả điều tra của cơ quan công an khẳng định đây là tin đồn thất thiệt.
Thì em thấy có một cái nhà khóa cửa trong ngõ.
Em bảo cháu là đứng đợi cho em ra, em mượn xe em ra em đón bà em lấy chìa khóa ạ.
Cháu cho em mượn là em đi luôn.
Các cháu tự cho mượn chứ em không có thuốc mê cái gì cả.
Đề nghị các cái cơ quan đoàn thể và nhà trường cùng với phụ huynh học sinh kết hợp với chúng tôi và thường xuyên tuyên truyền đến các cháu học sinh để nâng cao cảnh giác và tự bảo vệ tài sản của mình.
Khi xảy ra vụ việc thì đề nghị các cơ quan, đoàn thể, nhà trường và.
Phụ huynh của các cháu kịp thời thông tin cho chúng tôi để chúng tôi kịp thời điều tra xác minh và bắt giữ các đối tượng xử lý theo quy định của pháp luật.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Hải Dương tiếp tục mở rộng điều tra.
Công an thành phố Hải Dương khuyến cáo người dân không nên đăng tải những thông tin thất thiệt, không đúng với bản chất vụ việc về các em học sinh bị chiếm đoạt xe đạp điện để tránh tạo ra sự hoang mang trong dư luận, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An vừa phát đi cảnh báo về một hình thức lừa đảo tinh vi thông qua mạng xã hội Facebook.
Theo thông tin cảnh báo, thì trong những ngày qua, cơ quan điều tra nhận được trình báo của nhiều người dân về việc bị một đối tượng dùng Facebook để lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua việc mua bán hàng online.
Một phụ nữ tên Hoa trú tại thị xã Thái Hòa cho biết, ngày 27 tháng 10, một tài khoản Facebook nhắn tin mua hàng qua trang Facebook cá nhân của chị.
Theo khách mua hàng nói thì do đang ở nước ngoài nên sẽ thanh toán 6,5 triệu đồng tiền mua hàng qua tài khoản ngân hàng.
Và đề nghị chị Hoa gửi số tài khoản ngân hàng, số điện thoại.
Sau khi cung cấp số tài khoản ngân hàng, chị Hoa nhận được tin nhắn từ một số máy thể hiện tài khoản của chị vừa được cộng 6,5 triệu đồng từ dịch vụ chuyển tiền Western Union.
Sau đó, người mua hàng gửi cho chị Hoa một đường link, yêu cầu nhập thông tin tên tuổi, số điện thoại, chứng minh nhân dân, số tài khoản, mật khẩu tài khoản thì mới có thể rút số tiền vừa được chuyển.
Như bị thôi miên, chị Hoa răm rắp làm theo, kể cả khi người khách yêu cầu chị gửi mã bảo mật OTP của dịch vụ Internet Banking.
Chỉ khi tài khoản ngân hàng của mình bốc hơi 20 triệu đồng, chị Hoa mới tá hỏa biết mình rơi vào bẫy của bọn lừa đảo.
Tương tự với thủ đoạn này, một phụ nữ tại huyện Nghĩa Đàn cũng bị chiếm đoạt 5 triệu đồng.
Theo Công an tỉnh Nghệ An, các đối tượng lừa đảo sử dụng chính số điện thoại của nạn nhân để đăng ký lập ví điện tử.
Sau đó sẽ giả vờ nhập sai mã OTP để yêu cầu nạn nhân gửi lại mật khẩu của ví điện tử được báo về qua điện thoại để thực hiện việc chuyển tiền nhằm chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng lừa đảo thường chọn thời điểm để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản vào lúc chiều tối thứ sáu.
Nếu nạn nhân nghi ngờ cũng khó có thể đến ngân hàng để xác minh và khóa tài khoản vì ngày cuối tuần ngân hàng không làm việc.